Giá xăng RON 92 tiếp tục giảm hơn 600 đồng một lít, bắt đầu từ 15 giờ ngày hôm nay, ngày 4 tháng 8, là thông tin mới nhất mà Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố.
Trong lần điều chỉnh này, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành, sau khi thực hiện trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn.
Giá xăng RON 92 đã giảm 604 đồng một lít, xăng E5 giảm 593 đồng một lít, giá dầu mazut giảm 378 đồng một kg, dầu diesel và dầu hỏa đồng loạt giảm 637 và 371 đồng một lít.
Mức giá sau khi điều chỉnh cụ thể như sau.
Xăng RON 92 giá bán không cao hơn 14.699 đồng một lít. Xăng E5 giá bán không cao hơn 14.250 đồng một lít. Dầu diesel 0,05 s.
Giá bán không cao hơn 11.661 đồng một lít. Dầu hỏa, giá bán không cao hơn 10.296 đồng một lít. Dầu ma rút 180 CST 3.5S, giá bán không cao hơn 8.623 đồng một kg.
Các mức giá mới và thời điểm tích quỹ bình ổn giá xăng dầu đều được áp dụng từ 15 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 4 tháng 8.